Mới đây, Mỹ và Ukraine đã ký một biên bản ghi nhớ về khoản hỗ trợ trị giá 522 triệu đô la.
Để tăng cường khả năng phục hồi hệ thống năng lượng của quốc gia Đông Âu này.
Theo thông báo của Đại sứ quán Mỹ tại Ukraine, khoản hỗ trợ này bao gồm 422 triệu đô la Mỹ.
Để hỗ trợ ngành năng lượng và 100 triệu đô la Mỹ để Ukraine triển khai một số chính sách nhất định.
Bao gồm cả việc cải cách hệ thống năng lượng.
Tuyên bố cũng nhấn mạnh mục tiêu của khoản hỗ trợ này là nhằm giúp Ukraine khôi phục cơ sở hạ tầng năng lượng quan trọng.
Cũng như hướng tới cải cách ngành năng lượng và quá trình chuyển đổi hậu xung đột sang nền kinh tế cạnh tranh.
Và carbon thấp, phù hợp với tiêu chuẩn của Liên minh châu Âu EU.
Trong một diễn biến khác, Quỹ tiền tệ IMF ngày 25 tháng 9 đã bắt đầu tiến hành đợt đánh giá thứ hai.
Về chương trình cho vay nhiều năm trị giá 15,6 tỷ đô la Mỹ dành cho Ukraine.
Theo đó, IMF sẽ tổ chức các cuộc thảo luận.
Với chính phủ Ukraine về những diễn biến kinh tế gần đây, các chính sách tài chính cũng như cơ cấu nền kinh tế.